Chiều mùng 1 tháng 6, tiếp tục chương trình phiên họp thứ 45, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét việc tổng kết thực hiện nghị quyết số 580 ngày mùng 4 tháng 10 năm 2018 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về thí điểm hợp nhất Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội, Văn phòng Hội đồng Nhân dân và Văn phòng Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh. Ưu điểm của phương án thí điểm hợp nhất 3 văn phòng là giảm tối đa đầu mối, số lượng tổ